trong tâm trạng hân hoàn vui mừng người dân tại đây cũng chia sẻ nhau những câu chuyện đặc biệt trong thời gian qua
Bởi thực tế vẫn có nhiều nguy cơ tiềm ẩn về dịch COVID-19. Người dân vẫn tiếp tục phải thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch bệnh Covid. Cụ thể đó là cái về phòng bệnh cho cá nhân, đó là phải đeo khẩu trang thường xuyên mỗi khi có cái đi ra ngoài và giao tiếp xã hội.
Thứ hai là chúng ta vẫn phải giữ cái khoảng cách, giãn cách xã hội tối thiểu 1 mét.
Và thứ ba nữa là chúng ta phải thường xuyên vệ sinh môi trường cũng như là rửa tay bằng xà phòng.
Đấy là một trong những cái điều tiên quyết trong hiệu quả của chống dịch bệnh hiện nay.
Chúng tôi cũng phối hợp với CDC Trung ương, thành phố cũng đồng thuận cái việc là tạm gọi là dỡ bỏ cái giãn cách.
Để mà người dân cũng có những cái việc mà tiếp tục.
Tất nhiên là tiếp tục sẽ phải như vừa nãy tôi nói là phải thực hiện các cái chỉ thị tiếp theo như là 07 của thành phố.
Và vẫn trong kể cả sau 28, sau một tuần nữa thì người dân vẫn phải tiếp tục thực hiện các cái việc.
Như tôi vừa trao đổi, ví dụ như giãn cách.
Như vậy, 11.000 người dân tại thôn Hạ Lôi sẽ trở lại nhịp sống bình thường.
Sau khi chính thức gỡ bỏ lệnh phong tỏa từ hôm nay.
Tuy nhiên, dù được công bố kết thúc cách ly, nhưng thành phố Hà Nội và chính quyền địa phương.
Vẫn xác định Hạ Lôi là địa bàn có nguy cơ cao do thời điểm bệnh nhân cuối cùng mắc COVID-19 chưa qua 28 ngày.
Chính vì vậy, xã Mê Linh tiếp tục tuyên truyền và yêu cầu người dân tiếp tục thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng Chính phủ.
Sáng nay, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 741 đoạn qua khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe container chở đầy sắt phế liệu đâm vào 4 nhà dân, gây thiệt hại nặng nề về tài sản.
Rất may là không có thương vong về người.
Khoảng hơn 1 giờ sáng cùng ngày, chiếc xe container kéo theo rơ móc do tài xế khoảng 40 tuổi chưa rõ danh tính điều khiển.
Cùng một tài phụ trên xe.
Lưu thông trên đường DT 741 hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước, đến đoạn khu phố Thắng Lợi, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú.
Chiếc xe container bất ngờ mất lái lao qua hướng bên phải lên lề đường, đâm liên hoàn vào nhiều bảng hiệu, cột điện, tường, mái hiên của nhà người dân.
Chiếc xe chỉ chịu dừng lại khi đã đâm sập phần trước của bốn ngôi nhà dân bên đường.
Thời điểm xảy ra tai nạn, nhiều người dân ngủ phía bên trong nhà nên không có thương vong.
Vụ tai nạn khiến xe container bẹp rúm phần đầu, rất may tài xế và phụ xe không có ai bị thương, nguyên nhân của vụ tai nạn đang được làm rõ.

Nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.